Thông tin chúng tôi vừa nhận được từ thành phố Hồ Chí Minh liên quan đến vụ hai nữ sinh bị tạt axit trên phố.
Xảy ra vào trưa ngày 30 tháng 3 như ANTV đã đưa tin.
Thì ngay trong sáng ngày hôm nay, ngày 2 tháng 4, Công an quận Gò Vấp đã bắt giữ được 3 đối tượng gây án.
Là Trương Thị Kiều Quyên, sinh năm 1995, Nguyễn Đình Thanh Tâm, sinh năm 1996.
Và Phạm Hoàng Long, sinh năm 1997, cùng quê tại Bình Thuận để điều tra làm rõ.
Được biết, đối tượng Quyên trước đây có mối quan hệ tình cảm đồng tính với chị Duyên.
Và thuê phòng trọ ở chung với nhau, có thêm chị Hương cùng chung sống.
Khoảng tháng 7 năm 2015, Quyên chia tay với chị Duyên và có mâu thuẫn gay gắt với Hương.
Nên chuyển phòng trọ, rồi sau đó quen biết với đối tượng Tâm.
Mới đây, Quyên có kể cho Tâm nghe về mâu thuẫn giữa mình với chị Hương.
Và cùng nhau bàn bạc trả thù.
Tâm nói là do Tâm tức, bực tức rồi Tâm nói là em không dành thời gian cho Tâm nhiều.
Do một mình khó có thể thực hiện được hành vi, Tâm và Quyên đã tìm thêm Phạm Hoàng Long trợ giúp.
Và hứa sẽ trả 1 triệu đồng sau khi xong việc.
Tối ngày đó em đi thuê Long, rồi xong sáng qua sáng ngày mai lại là.
Em xuống chợ Long và đi tạt, đứng trước trường Phạm Chiêu và đứng chờ canh giờ học đi ra.
Xong rồi hai đứa đi vòng quốc lộ 1 ra chỗ đầu đường trên kiếm hẻm và thay đồ.
Em cũng sợ công an điều tra ra là Duyên có mâu thuẫn với Quyên á, nên là em tạt với Hương ạ.
Được biết, chị Hương hiện đang điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Trong tình trạng bị bỏng nặng phần mặt, bị hỏng mắt trái.
Còn chị Duyên thì bị bỏng xây xát.